Ứng dụng công nghệ trong quản lý, điều hành, minh bạch các thông tin phục vụ người dân đã và đang được Hà Nội áp dụng hiệu quả trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó, công tác tiêu thoát nước và chống ngập trên địa bàn đang được cải thiện đáng kể khi công ty thoát nước Hà Nội đưa vào sử dụng trung tâm giám sát hệ thống thoát nước tự động.
Đây được coi là bước đột phá trong việc giải quyết năng lực của hệ thống thoát nước Hà Nội.
Mời quý vị theo dõi những ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Quá trình đô thị hóa mạnh mẽ đã gây ra tình trạng ngập úng ở rất nhiều các đô thị lớn, trong đó có Hà Nội.
Nguyên nhân chủ yếu gây ngập lụt thường là do mưa to, cường độ lớn, tập trung trong thời gian ngắn tạo lượng nước mặt vượt quá khả năng.
Khiến cho người dân di chuyển gặp rất nhiều khó khăn, đồng thời tiềm ẩn nhiều nguy cơ dịch bệnh.
Chính vì thế nên công tác tiêu úng, chủ động giám sát và xử lý những điểm ngập lụt đóng vai trò hết sức quan trọng.
Nắm được tầm quan trọng đó, Công ty Thoát nước Hà Nội đã ứng dụng công nghệ hiện đại trong quản lý, điều hành công tác tiêu thoát nước và chống ngập trên địa bàn.
Từ đó số hóa công tác quản lý, minh bạch các thông tin phục vụ người dân, phát triển phạm vi phục vụ hệ thống thoát nước.
Đây được coi là bước đột phá trong việc giải quyết năng lực của hệ thống thoát nước Hà Nội.
Trung tâm giám sát thì hình thành trên cái cơ sở là từ năm 2016 với cái chủ trương.
Của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc về tin học hóa công tác quản lý, minh bạch các cái dữ liệu thông tin phục vụ người dân.
Và tình hình thực tế phát triển của phạm vi của hệ thống nước thì công ty cũng đã chủ động đầu tư cái trung tâm giám sát này.
Chỉ cần một cú nhấp chuột như thế này là có thể biết bao nhiêu điểm ngập úng.
Cũng chính bằng thao tác ấy, cũng có thể biết bao nhiêu tuyến phố, cụ thể có bao nhiêu mét cống đường kính to hay nhỏ, hướng chảy về đâu, Hà Nội có bao nhiêu hồ, thậm chí chi tiết đến từng ga thoát nước.
Những thông tin chi tiết cập nhật nhanh chóng, đó chính là nhờ vào toàn bộ cơ sở dữ liệu của bản đồ hệ thống thoát nước đều đã được số hóa của Trung tâm Giám sát Hệ thống Thoát nước Hà Nội.
Thời gian trước thì cái việc úng ngập diễn ra nó cũng có thể tính bằng ngày, bằng giờ.
Nhưng sau khi mà có cái điều hành trung tâm này thì có thể dự báo được nó cũng chỉ tính bằng khoảng thời gian khoảng 10 phút, khoảng 10 phút để là mình tính được cái mức độ mà.
Khi mà có xảy ra mưa bão trên địa bàn thì bằng các cái trạm đo mưa được gắn rải đều ở trên địa bàn các huyện và các thị trấn.
Thì trên trung tâm cũng đầu tiên là sẽ tiếp nhận được là cái đầu tiên là xác định trận mưa đó là trận mưa cục bộ hay là trận mưa trên diện rộng.
Từ đó để có những cái phương án điều động nhân lực, vật lực, trang thiết bị đến các cái điểm ứng trực theo cái kế hoạch thoát nước mùa mưa đã được thành phố và các sở ban ngành phê duyệt.
Từ những dữ liệu của bản đồ hệ thống thoát nước mà cán bộ giám sát của công ty thoát nước Hà Nội đã chủ động nắm bắt thông tin nhanh nhất có thể.
Để từ đó xác định được các hướng mưa, qua đó thông báo kịp thời tới người dân và các đơn vị trực thuộc để chủ động hơn trong công tác ứng trực. Trước thì chưa có.

Trong thời gian tới, công ty sẽ tiếp tục nghiên cứu, đề xuất các giải pháp nhằm hạn chế mức thấp nhất tình trạng ngập úng trên địa bàn.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.